Thông tin đáng chú ý có liên quan đến trường hợp tử vong đầu tiên được ghi nhận trong ngày hôm nay, ngày 31 tháng 7.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia, Bộ Y tế cho biết, bệnh nhân số 428 là nam 70 tuổi, thường trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Bệnh nhân vào khoa nội thận tiết niệu Bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 9 tháng 7 với chẩn đoán bệnh thận giai đoạn cuối.
Bệnh nhân đã được chạy thận nhân tạo, bị tăng huyết áp, suy tim, viêm phổi.
Bệnh nhân được xét nghiệm và khẳng định mắc COVID-19 vào ngày 27 tháng 7.
Đây là trường hợp rất nặng, cao tuổi, nhiều bệnh lý nền, đã được hội chẩn nhiều lần bởi các chuyên gia đầu ngành về hồi sức cấp cứu, tim mạch truyền nhiễm.
Dù đã được Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Trung ương Huế tích cực điều trị, cấp cứu liên tục, thế nhưng không may bệnh nhân đã tử vong.